Tổ tuần tra của đồn biên phòng Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang vừa phối hợp ngăn chặn một nhóm 14 người nhập cảnh trái phép về Việt Nam và có ý định trốn cách ly.
Qua lời khai của nhóm này, 10 người có địa chỉ thường trú tại các tỉnh Cà Mau, Bà Rịa Vũng Tàu, Cần Thơ, Bắc Ninh, Bắc Giang, Cao Bằng và Hưng Yên.
Bốn người còn lại là người địa phương dẫn đường nhằm thu lợi từ nhóm nhập cảnh trái phép.
Sau khi vượt biên từ Trung Quốc về Việt Nam, qua đoạn cột mốc 447 thuộc xã Thượng Phùng, huyện Mèo Vạc, do có ý định trốn tránh cách ly nên nhóm người này đã thuê 4 người địa phương chở bằng xe máy ra thị trấn Mèo Vạc với tiền công vận chuyển khoảng hơn 3,2 triệu đồng.
Tuy nhiên, nhóm người này đã bị lực lượng biên phòng và công an bắt ngay sau đó.